Tính đến tối 27 tháng 4, Hà Nội ghi nhận số ca mắc giảm sâu gần 29% trong một tuần, cụ thể là 921 ca.
Mặc dù số ca nhiễm đã giảm xuống dưới ngưỡng 1.000 ca.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết, dịch bệnh vẫn khó kết thúc sớm.
Nhận định về vấn đề này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
đã tổ chức cuộc họp trực tuyến bàn về các giải pháp chống dịch trên địa bàn thủ đô.
Báo cáo tại cuộc họp, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Trong tuần qua, số ca Covid-19 tại Hà Nội giảm 28,9% so với tuần trước đó.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín đạt bốn mươi.
Ông Cương cho biết thêm, hiện hầu hết các phường xã trên địa bàn thành phố.
Đã thích nghi với cuộc sống mới với dịch Covid-19.
Tuy nhiên, dịch khó kết thúc sớm, do đó các địa phương.
Cần quan tâm và điều trị nhằm giảm tử vong, hệ thống y tế dần trở về trạng thái bình thường mới.
Về giáo dục, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết.
Trong tuần qua, công tác tổ chức cho học sinh các cấp học trực tiếp tại trường.
Được thực hiện như tỷ lệ học sinh đi học ổn định, duy trì tốt nề nếp trong các cấp học.
Công tác đảm bảo an toàn khu vực cổng trường, vệ sinh thực phẩm.
Cũng như các cơ sở giáo dục tích cực triển khai.
Thời gian tới, cơ sở giáo dục và đào tạo sẽ tổ chức triển khai tư vấn tâm lý học đường hậu Covid-19.
Đồng thời đề nghị các cơ sở giáo dục tăng cường phòng chống dịch tại các nhà trường trong thời điểm nắng nóng.
Về công tác phòng dịch chuẩn bị cho hoạt động du lịch trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Các hoạt động chào đón SEA Games 31, Sở Du lịch cho biết sẽ tiếp tục triển khai các phương án phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đảm bảo an toàn cho du khách.
Thực hiện tạm dừng khai báo y tế với người nhập cảnh.
Đồng thời, sở tích cực tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống dịch của du khách.
Và cơ sở kinh doanh tại điểm du lịch nhằm chuẩn bị cho SEA Games 31.
Sở Du lịch đã kiểm tra 14 khách sạn phục vụ lưu trú có kịch bản.
Đối với tình huống phát hiện khách du lịch là f.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết.
Trong tuần qua, số ca mắc COVID-19 giảm mạnh, không có người tử vong.
Các hoạt động đến nay cơ bản trở lại bình thường.
Ông Dũng chỉ đạo y tế thành phố tiếp tục giám sát chặt chẽ quá trình tiêm chủng cho trẻ.
Đồng thời đề nghị tiếp tục rà soát, tiếp nhận, bàn giao, hoàn trả các cơ sở thu dung điều trị f.
Của thành phố đảm bảo đúng quy định.
Hiện tại, tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội đã được kiểm soát tốt khi số ca giảm.
Người dân đã quen với nhịp sống mới, học sinh cũng đã đến trường để đảm bảo hoạt động giáo dục.
Tuy nhiên, lãnh đạo thủ đô vẫn nhận định rằng dịch bệnh chưa thể kết thúc.
Vì những chính sách nới lỏng đang được thực hiện chưa thể xác nhận nguy cơ mới từ dịch COVID-19.
Do đó, các địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Tuyệt đối không được chủ quan, thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.